Chào mừng quý vị đã quay trở lại với Sức khỏe đời sống mới nhất trên kênh YouTube.
Những ngày gần đây, hàng chục nghìn người dân ở thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai.
Đã ù đùn về quê bằng xe cá nhân sau khi các địa phương nới lỏng giãn cách xã hội.
Bên cạnh việc linh động tạo điều kiện cho những người thực sự cần thiết phải về quê.
Cơ quan chức năng các tỉnh thành đã vận động người dân ở lại để phục hồi sản xuất kinh doanh.
Theo ghi nhận, rất nhiều người dân tiếp tục rời thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai.
để về quê ở các tỉnh miền Tây, Tây Nguyên, miền Trung.
sau khi các địa phương này nới lỏng biện pháp giãn cách xã hội.
Dòng người rời thành phố Hồ Chí Minh về quê đa số là lao động nghèo, công nhân thất nghiệp nhiều tháng.
Do ảnh hưởng của dịch COVID-19 và giãn cách xã hội.
Trước đó từ ngày 30 tháng 9, rất đông người dân đã tự phát chở nhau bằng xe máy.
Un ùn từ các khu dân cư, nhà trọ hướng ra quốc lộ 1A để đi các tỉnh.
Lực lượng chức năng tại chốt kiểm soát liên tỉnh đã tuyên truyền, vận động ở lại tp hcm.
Nhưng người dân vẫn nhất quyết về quê, nên Công an tp hcm đã phối hợp với Sở Y tế.
Bộ Tư lệnh tp hcm tiến hành xét nghiệm nhanh covid mười chín.
Tập hợp người dân theo từng tỉnh thành.
Và điều động nhiều xe khách, xe buýt, xe tải đến chở người và xe máy về quê theo nhu cầu.
Do số lượng người dân có nhu cầu rời tp hcm về quê quá lớn.
Để tạo điều kiện cho người dân có nhu cầu, lực lượng chức năng đã liên lạc với các tỉnh thành.
Để có phương án đón họ về.
Từ ngày 2 tháng 10, lực lượng chức năng trực tại chốt kiểm soát liên tỉnh giữa thành phố Hồ Chí Minh và Long An.
Cũng linh động mở rào để người dân về quê bằng xe máy lưu thông qua.
Ngày 3 tháng 10, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt PC08 Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Theo chỉ đạo của Ủy ban dân tp hcm, lực lượng chốt chặn tại các chốt kiểm soát liên tỉnh.
Sẽ tạo điều kiện cho người dân lưu thông qua chốt khi đáp ứng đủ các điều kiện như.
Đưa đón người bệnh hiểm nghèo, con nhỏ, phụ nữ mang thai, thực hiện cuộc hẹn phỏng vấn trước khi đi nước ngoài.
Những người được lưu thông qua chốt kiểm soát liên tỉnh đã tiêm ngừa vaccine covid mười chín.
Ít nhất một mũi đối với loại vaccine tiêm hai mũi và ít nhất đã qua 14 ngày sau tiêm.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng.
Có kết quả xét nghiệm sars cov hai âm tính còn hiệu lực theo quy định của ngành y tế.
Người dân trong suốt quá trình di chuyển phải thực hiện nghiêm túc nguyên tắc 5K.
Trong 2 ngày qua, hàng chục nghìn người dân ở Bình Dương, Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu.
cũng đã đổ ra các tuyến đường liên tỉnh để về quê.
Khi đến các chốt kiểm soát liên tỉnh, lực lượng chức năng vận động người dân trở lại nơi xuất phát.
Để đảm bảo an toàn, sau khi được vận động, rất nhiều người đã quay trở lại.
Riêng những người nhất quyết muốn về quê, ngành chức năng các tỉnh đã tiến hành sàng lọc.
Xét nghiệm covid mười chín và đưa nhiều trường hợp dương tính vào các khu cách ly tập trung.
Những trường hợp đủ điều kiện về quê, các tỉnh đã tổ chức nhiều đoàn xe dẫn đường.
Để hỗ trợ người dân đi xe máy qua địa bàn đảm bảo an toàn.
Theo Ban Quản lý các khu công nghiệp Đồng Nai, đã chấp thuận cho 18 doanh nghiệp.
Với trên 13.500 lao động thực hiện phương án cho người lao động.
Có thể lưu thông đi và về hàng ngày bằng xe cá nhân hoặc xe đưa rước.
Như vậy, cùng với 145.264 lao động của 1.152 doanh nghiệp sản xuất ba tại chỗ.
Trong đầu tuần tháng 10, tỉnh Đồng Nai sẽ có gần 170 người lao động.
Trở lại làm việc trong các doanh nghiệp.
Những ngày qua, song song với việc tạo điều kiện cho người dân có nhu cầu về quê.
Ngành chức năng tp hcm, Đồng Nai, Bình Dương cũng liên tục kêu gọi người dân ở lại.
Để phục hồi nền kinh tế.
Những người chấp nhận ở lại được chính quyền hỗ trợ tối đa từ chỗ ở.
Lương thực thực phẩm để sớm trở lại công việc.
Ông Phạm Đức Hải, Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tp hcm cho biết.
Từ khi dịch COVID-19 lần thứ tư bùng phát đến nay.
Tp hcm đã phối hợp với các tỉnh tổ chức 54 đợt đưa hơn 37 người dân về quê theo nguyện vọng.
Hiện nay tp hcm đang thực hiện chỉ thị 18, đã có rất nhiều dịch vụ, cửa hàng và nhiều nhà máy.
Doanh nghiệp mở cửa hoạt động trở lại nên rất cần người lao động.
Do đó thành phố đã động viên người lao động tiếp tục ở lại.
Để người dân yên tâm ở lại, tp hcm đã khẩn trương thực hiện hỗ trợ đợt ba.
Cho người dân gặp khó khăn vì dịch covid mười chín, vận động chủ trọ giảm giá thuê.
Tiếp tục thực hiện các gói an sinh để người dân yên tâm ở lại góp sức cùng thành phố vực dậy nền kinh tế.
Cũng như thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Bình Dương, Đồng Nai đang thực hiện nhiều chính sách hỗ trợ người dân.
Có ý định về quê ở lại.
Ông Nguyễn Trọng Ân, Chủ tịch Ủy ban dân thị xã Bến Cát Bình Dương cho hay.
Chính quyền phối hợp với các chủ nhà trọ hỗ trợ tạo điều kiện để người dân không về quê.
Những người ở lại sẽ được hỗ trợ tiền thuê trọ, nhu yếu phẩm.
Hiện nhà máy cơ sở kinh doanh đã hoạt động trở lại nên nhu cầu lao động rất lớn.
Người lao động sẽ dần ổn định.
Riêng các trường hợp thật sự cần thiết phải về quê, chúng tôi linh động hỗ trợ.
Tạo điều kiện cho họ về, ông Ân nói.
Theo ông Võ Văn Minh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương, hiện đã có hơn 85% doanh nghiệp.
Trong khu công nghiệp trở lại hoạt động sản xuất, từng bước khôi phục kinh tế xã hội.
Do đó nhu cầu về việc làm rất lớn.
Các doanh nghiệp đều được đảm bảo an toàn dịch bệnh trong suốt quá trình hoạt động.
Và sẽ không xảy ra tình trạng phải đóng cửa ngay cả khi có f.
Bình Dương đã triển khai các chính sách hỗ trợ người lao động.
Mặt khác, vận động chủ nhà trọ miễn giảm tiền thuê để hỗ trợ người lao động.
Bình Dương cam kết không để người dân nào thiếu lương thực.
Ai thiếu lương thực thật sự, chỉ cần lên tiếng sẽ có người mang đến tận nơi, ông Minh khẳng định.
Bà Rịa Vũng Tàu dùng ô tô đưa bà con về quê. Theo thống kê của Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Toàn tỉnh có hơn 2.700 người đã đăng ký nguyện vọng trở về quê.
Ông Lê Ngọc Khánh, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Để đảm bảo an toàn tính mạng, tài sản cho người dân và tuân thủ các quy định phòng dịch.
Bà Rịa Vũng Tàu sẽ dùng ô tô chở người và ô tô chở phương tiện, đưa người dân về các tỉnh.
Trước đó, cả trăm ngàn người tự phát về quê các tỉnh miền Tây, miền Trung, Tây Nguyên.
Nhiều tỉnh thành rơi vào trạng thái báo động đỏ.
Hàng chục ngàn người dân tự phát trở về quê, khiến các tỉnh miền Tây lập tức chỉ đạo cho kích hoạt ngay.
Các khu đón tiếp nhằm sàng lọc để đưa.
Vào các khu cách ly tập trung.
Đáng chú ý, ngay trong chiều mùng 3 tháng 10.
Chủ tịch ubnd tỉnh Cà Mau đã ký quyết định tạm ngừng nới lỏng giãn cách xã hội xuống chỉ thị mười sáu.
Trước đó, Cà Mau dự tính từ giờ ngày bốn tháng 10 sẽ chỉ thị 15 nới lỏng xuống chỉ thị 19.
Lý do là từ ngày 1 đến ngày 3 tháng 10 có hơn 6 người về Cà Mau.
Qua sàng lọc hơn 1 người, có 25 người dương tính với covid mười chín.
Theo ông Đồng Hoàng Dũng, Chánh văn phòng, người phát ngôn của Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang.
Chỉ trong 2 ngày qua, đã có hơn 3 công dân tỉnh tự đi xe máy về quê và đã được đưa đi cách ly tập trung.
Hiện các cơ sở cách ly tập trung trên địa bàn cơ bản đảm bảo.
Nhưng vài ngày tới, Hậu Giang sẽ không đủ chỗ cách ly tập trung.
Tỉnh dự kiến phối hợp với các tỉnh gửi văn bản kiến nghị thủ tướng.
Yêu cầu tp hcm và các tỉnh Bình Dương, Long An, Đồng Nai.
Không để bà con tự ý về quê bằng xe máy như những ngày qua.
Sau 15 ngày, các địa phương xem xét tình hình và có phương án đón rước bà con.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.